Hàng tấn ngô giống không nảy mầm hoặc nảy mầm với tỷ lệ rất thấp.
Một vụ mùa gần như mất trắng và không được đền bù thiệt hại.
Là hiện trạng mà bà con nông dân huyện Sinh Hồ, tỉnh Lai Châu đang phải gánh chịu.
Đáng nói hơn, việc chịu trách nhiệm về giống ngô này.
Đang bị đá bóng qua lại giữa chính quyền huyện Sinh Hồ và doanh nghiệp cung ứng.
Theo chương trình 30A của chính phủ, bà con nông dân xã Chăn Nưa, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Được nhận hỗ trợ giống ngô lai NVN 10 với hình thức nhà nước hỗ trợ 30%, người dân đóng góp 70%.
Dự kiến diện tích gieo trồng giống LVN 10 của xã Chăn Nưa là 30 hectare.
Ngay ban đầu, khi đơn vị cung ứng đến cấp phát giống cho người dân tại xã Chăn Nưa.
Thì chính cán bộ nông nghiệp xã đã phát hiện ra điều bất thường.
Ngày đóng gói ở đây thì chúng tôi, theo tôi nghĩ là không rõ ràng.
Bởi vì ngày đóng gói ở đây để trống, không có gì cả.
Đấy, chỉ dựa vào cái này, ở bên công ty chỉ dựa vào cái này.
Thì cái đấy thì chúng tôi nghĩ là.
Nó mập mờ lắm, nó không chuẩn xác như các loại giống khác.
Thế là bà con cũng rất mong muốn là được cái giống Việt Nam 10 này.
Tuy nhiên là năm nay thì là nó không được đảm bảo lắm.
Thế trồng thì bà con không thấy lên.
Ngay sau khi nhận được thông tin này.
Đại diện công ty giống, phòng nông nghiệp huyện cùng xã đã có buổi làm việc và có biên bản với nội dung.
Chất lượng giống vẫn tốt, việc khác nhau về hạn sử dụng là do sơ suất trong việc đóng gói.
Phòng nông nghiệp chỉ đạo tiếp tục gieo cho kịp thời vụ.
Thậm chí đơn vị cung cấp giống là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên giống vật tư nông nghiệp Tây Bắc.
Có địa chỉ tại phường Tân Phong, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu.
Còn khẳng định nếu có gì xảy ra trong quá trình sản xuất và năng suất bị giảm.
Thì phía công ty sẽ bồi thường hoàn toàn thiệt hại.
Sau khi bà con gieo giống trên số diện tích khoảng 10 hectare.
Thì phần lớn là không nảy mầm hoặc có thì tỷ lệ rất thấp.
Lúc này chủ đầu tư là phòng nông nghiệp huyện Sinh Hồ và phía đơn vị cung ứng giống mới nhận là do giống.
Và cho thu hồi toàn bộ số giống ngô LVN 10 đã cấp tại xã Chăn Nưa và xã Pìn Hồ với số lượng trên 2 tấn.
Với hơn 10 hectare ngô gần như mất trắng, người nông dân xã Chăn Nưa đang rất hoang mang.
Không biết sẽ phải tiếp tục gieo trồng như thế nào trước vụ mùa mới.
Thiết nghĩ chính quyền tỉnh Lai Châu và huyện Sìn Hồ cần nhanh chóng vào cuộc.
Hỗ trợ cho người nông dân và làm rõ trách nhiệm của các bên liên quan trong vụ việc này.